Anh ta bị sốc rất nặng.
Và suy nghĩ của bản thân anh ta.
Có lẽ nó chỉ theo hướng là gì?
Làm thế nào đó.
Phải dồn tất cả.
Những cái bực tức, những cái uất ức.
Những cái uất hận.
Rồi những cái căng thẳng.
Nên cái người mà người tình cũ.
Đó nó biểu hiện một cái nền tảng.
Tư duy, nền tảng đạo đức.
Và kiến thức về luật pháp.
Kiến thức về đời sống rất hạn chế.
Và nó chỉ chạy, nó chỉ giải quyết.
Được vấn đề về mặt tâm lý.
Với bản năng hơn là sự can thiệp.
Của lý trí, sự can thiệp của sự hiểu biết.
Can thiệp của sự bản lĩnh.
Vì vậy cho nên là tất cả những cuộc trả thù.
Trong tình yêu.
Không bao giờ để lại cái kết quả tốt cả.